Tin an ninh trật tự, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 3 bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An, chú tại huyện Phú Lương, Hoàng Xuân Khánh, chú tại huyện Định Hóa.
Và Nguyễn Hoàng Đạt, trú tại thành phố Phổ Yên, trong đó Đạt đang bỏ trốn.
Đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu, trú tại thành phố Sông Công, đều thuộc tỉnh Thái Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn 2015 đến 2017, những đối tượng trên đã liên hệ, trao đổi, thống nhất.
Với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc.
Cho hàng trăm tài khoản đánh bạc.
Hưởng phần trăm tranh lệch, số tiền giao dịch qua các đối tượng ước tính khoảng 22 tỷ đồng.
Và thu lợi bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra vụ án.
Truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.